Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Đắk Nông phối hợp với các cơ quan và doanh nghiệp trên địa bàn tổ chức khám chữa bệnh, cấp phát thuốc miễn phí cho nhân dân tại hai xã Đắk Ngo và Đắk Rô Tí của huyện Tuy Đức.
Số đối tượng được khám bệnh cấp phát thuốc miễn phí là hơn 600 lượt với tổng giá trị gần 200 triệu đồng.
Cũng nhân dịp này, đoàn đã tặng 60 suất quà, hai nhà đại đoàn kết, hai con bò giống cho hộ nghèo và gia đình chính sách tại hai xã Đắc Ngo và Đắc Rô Ti trị giá 170 triệu đồng.
Đây là một trong những hoạt động hướng đến kỷ niệm 30 năm Ngày Hội Quốc phòng toàn dân 22 tháng 12 năm 1989, 22 tháng 12 năm 2019 và 75 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam 22 tháng 12 năm 1944, 22 tháng 12 năm 2019 của lực lượng vũ trang tỉnh Đắk Nông.